Nhằm phân tích, đánh giá, trao đổi quan điểm và làm rõ vai trò của kiểm toán nhà nước trong kiểm soát quyền lực công, góp phần phòng chống tham nhũng, giúp kiểm toán nhà nước hoàn thành tốt chức năng nhiệm vụ, đáp ứng sự kỳ vọng của Đảng, Quốc hội và nhân dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Kiểm toán Nhà nước đã tổ chức hội thảo cơ chế kiểm soát quyền lực trong lĩnh vực kiểm toán nhà nước, góp phần phòng chống tham nhũng.
Từ khi thực hiện luật phòng chống tham nhũng, qua thanh tra kiểm toán đã kiến nghị thu hồi về ngân sách nhà nước gần 170.000 tỷ đồng, hơn 12.000 hecta đất, kiến nghị sửa đổi bổ sung, thay thế, hủy bỏ hơn 300 văn bản quản lý nhà nước, kiểm điểm trách nhiệm nhiều tập thể cá nhân sai phạm, chuyển gần 200 vụ việc sang cơ quan có thẩm quyền để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.